Chúng tôi đã phản ánh việc cố tình làm sai của ông Lê Viết Long.
Khi tự ý xây dựng cung điện công chúa trên đất không được phép xây dựng công trình kiên cố.
Việc làm này của ông Long tuy đã không được sự chấp thuận của Ủy ban Nhân dân xã Yên Bài, huyện Ba Vì.
Thế nhưng điều gì khiến cho dư luận đặt câu hỏi là tại sao một hoạt động xây dựng?
Cho một công trình lớn như vậy mà chính quyền địa phương lại không nghiêm túc xử lý.
Hoặc là báo cáo cấp trên ngay từ đầu khu chủ đầu tư có ý đồ.
Và sau đây sẽ là tìm hiểu của phóng viên An ninh ngày mới về điều này.
Đây là một công trình quần thể cung điện công chúa hay còn gọi là cung điện Thờ Thiên.
Do một ông chủ tư nhân xây dựng.
Và cách đây vài hôm thì Ủy ban Nhân dân huyện Ba Vì đã yêu cầu chủ đầu tư này tháo dỡ công trình.
Vì đã xây dựng trái phép trên đất nông nghiệp.
Tuy nhiên, điều đáng nói là trước đó, công trình này đã được xây dựng.
Trước sự không hay biết của chính quyền địa phương.
Mét vuông đất trong dự án trồng chè sạch đã bị ông Lê Viết Long xây cung điện công chúa.
Nhưng lại thông báo với Ủy ban nhân dân xã là chỉ xây nhà ở và nhà thờ tổ tiên.
Dù Ủy ban nhân dân xã Ít Bài đã không chấp thuận việc xây nhà của ông Long.
Nhưng những hoạt động xây dựng diễn ra mỗi ngày lại không được phát hiện và ngăn chặn một cách quyết liệt.
Dư luận đang đặt ra câu hỏi vì sao lại như vậy?
Nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có mặt tại Ủy ban Nhân dân xã Yên Bài.
Để tìm hiểu nguyên nhân.
Cán bộ văn phòng đề nghị phóng viên ngồi đợi để đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã trả lời.
Chúng tôi đã đem những băn khoăn của dư luận đến gặp gỡ đại diện của Ủy ban nhân dân xã Yên Bài.
Để làm rõ vấn đề.
Tuy nhiên sau một hồi chờ đợi thì đồng chí Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Yên Bài là đồng chí Nguyễn Xuân Chiến.
Đã né tránh phóng viên.
Công trình những ngày này tuy vắng bóng công nhân xây dựng.
Chỉ còn lại người bảo vệ.
Và lực lượng công an xã đảm bảo an ninh trật tự tại đây.
Tuy nhiên, những hình ảnh này có thể cho thấy.
Trước đó có sự lắm ngơ của một số bộ phận cán bộ địa phương.
Cái này dự kiến khánh thành là bao giờ hả anh? Tháng 8 năm nay. À. Thì về cái.
tám năm rồi
Này thì xã thì cũng đã thiết lập các hồ sơ xử lý vi phạm, quyết định xử lý vi phạm hành chính.
Sau đó thì xã có báo cáo ra huyện, thì huyện cũng đã cử các phòng như là phòng quản lý đô thị.
Vào lập biên bản vi phạm trật tự xây dựng.
Thanh tra xây dựng huyện, rồi phòng tài nguyên môi trường.
Để mà hướng dẫn Ủy ban xã Yên Bài chỉ đạo xử lý cái vụ này để đình chỉ xây dựng.
Xã không ngăn chặn được nữa thì thành lập cái đoàn của huyện để kiểm tra làm rõ và thực hiện các biện pháp kiên quyết để đình chỉ.
Yêu cầu tháo dỡ công trình có thể coi là biện pháp mang tính răn đe.
Thể hiện sự cương quyết của chính quyền địa phương đối với những người cố tình làm sai.
tuy nhiên sẽ làm sao
Sẽ là đúng hơn nếu những người có trách nhiệm bám sát địa bàn phát hiện và ngăn chặn ngay từ đầu.
Công trình này cách Ủy ban nhân dân xã không xa và bài học về 60 căn nhà ở Điền Viên thôn vẫn chỉ mới đây thôi.
Rõ ràng nếu ngăn chặn kịp thời ngay từ đầu.
Thì những người dân đã không bất chấp luật pháp, bất chấp quy định để làm sai.
Cũng không để lãng phí khoản tiền lớn, dù đó là tiền của cá nhân người dân.
Còn chính quyền địa phương lúc này.
Thì lại phải suy nghĩ về trách nhiệm, về việc đã làm tròn vai hay chưa.